Để công tác điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng được tốt nhất, mới đây, Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cùng đoàn công tác Bộ Y tế đã đến động viên, nắm bắt tình hình.
Tại Trung tâm Hồi sức tích cực COVID-19 Bệnh viện Bạch Mai, tiến sĩ Lương Ngọc Khuê đánh giá cao sự nỗ lực tận tâm.
Của các y bác sĩ đang làm việc tại đây. Bệnh viện Dã chiến 16 có tổng cộng 3.000 giường.
Trong đó 500 giường hồi sức tích cực. Bệnh viện Bạch Mai đảm trách chính hoạt động của bệnh viện dã chiến.
Số 16 và Trung tâm Hồi sức tích cực, Bệnh viện Bạch Mai đã đưa vào đây khoảng 400 y bác sĩ.
Nhiều trang thiết bị hiện đại của Bộ Y tế và của Bệnh viện Bạch Mai đã được vận chuyển vào và lắp đặt.
Để phục vụ người bệnh. Hiện trung tâm đang điều trị gần 200 người, trong đó nhiều bệnh nhân đã hồi phục.
Chuyển từ nặng sang nhẹ, nhiều bệnh nhân nặng cũng tiếp tục được đưa đến trung tâm.
Tất cả các phòng bệnh đều có chuông báo động và các hoạt động được kết nối với trung tâm điều hành.
Qua hệ thống camera, bất cứ biến chuyển nào của bệnh nhân đều được nắm bắt ngay để có hướng điều trị.
Hợp lý. Tại trung tâm, một số tình nguyện viên từ các tôn giáo khác cũng đến hỗ trợ, giúp sức cho các.
Y bác sĩ trong quá trình chăm sóc, điều trị cho bệnh nhân, đời sống của tập thể thầy thuốc và các.
Tình nguyện viên được Thành phố Hồ Chí Minh và các tổ chức chăm lo chu đáo. Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Tuấn.
Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai kiêm giám đốc trung tâm cho biết thêm, nhân lực làm việc tại trung tâm.
Đều là thầy thuốc, chuyên gia hàng đầu về hồi sức, cấp cứu và điều trị các bệnh về hô hấp.
Bộ Y tế luôn quan tâm sâu sát và đáp ứng các nhu cầu về điều trị nên các thầy thuốc luôn yên tâm.
Và đạt mục tiêu cứu chữa người bệnh tốt nhất bất kể ngày đêm. Tuy nhiên, trung tâm cần thêm máy.
Lọc máu. Bên cạnh đó, việc xử lý rác thải, chất thải cần được các đơn vị của Thành phố Hồ Chí Minh giúp.
Giải quyết tích cực hơn, nhanh chóng hơn, tất cả vì mục tiêu chung cao nhất, đó là cứu người.
Và đảm bảo an toàn cho các y bác sĩ.